Trả lời câu hỏi của phóng viên về phản ứng của Việt Nam trước việc Trung Quốc tiến hành tập trận quân sự.
Tại vùng biển phía Bắc Đông Bắc, quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Việc Trung Quốc liên tiếp tiến hành tập trận ở khu vực quần đảo Hoàng Sa đã vi phạm chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo này, đi ngược lại tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông, gây phức tạp tình hình.
Không có lợi cho quá trình đàm phán hiện nay giữa Trung Quốc và ASEAN.
Về Bộ Quy tắc ứng xử giữa các bên ở Biển Đông COC và việc duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định và hợp tác ở Biển Đông. Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo Hoàng Sa, hủy bỏ và không tái diễn vi phạm tương tự.